Thưa quý vị, sáng nay tại Phủ Chủ tịch, quyền Chủ tịch nước Võ Thị Ánh Xuân đã tiếp các đại sứ.
Armenia, New Zealand, Thổ Nhĩ Kỳ, Peru đến trình quốc thư, quyền Chủ tịch nước tin tưởng.
Với kinh nghiệm ngoại giao và tình cảm đối với đất nước con người Việt Nam, các đại sứ sẽ có.
Một nhiệm kỳ thành công tại Việt Nam và khẳng định nhà nước và các cơ quan hữu quan Việt Nam.
Sẵn sàng tạo điều kiện thuận lợi hỗ trợ các đại sứ hoàn thành nhiệm vụ trong thời gian làm việc tại Việt Nam.
Tiếp đại sứ Armenia Suren Bagdasarian, quyền Chủ tịch nước Võ Thị Ánh Xuân khẳng định Việt Nam.
Và Armenia có truyền thống gắn bó lâu dài, thời gian vừa qua quan hệ hai nước phát triển tốt đẹp.
Hai bên mở rộng hợp tác trên các lĩnh vực, kim ngạch thương mại song phương năm 2023 đạt 342 triệu.
Đô la Mỹ, tăng hơn 500% so với năm 2022. Quyền Chủ tịch nước đề nghị hai bên rà soát lại các khuôn.
khổ cơ chế hợp tác song phương xây dựng cơ chế hợp tác song phương xây dựng cơ chế hợp tác song phương
Nhằm thúc đẩy mối quan hệ hợp tác. Đại sứ Armenia Suren Bagdasarian khẳng định.
Trong nhiệm kỳ của mình sẽ tập trung thúc đẩy hợp tác các lĩnh vực tiềm năng và là đầu mối thúc đẩy.
Hoạt động đối ngoại chính trị và tiếp xúc cấp cao giữa hai nước.
Chào mừng Đại sứ New Zealand Caroline Rachel Beresford bắt đầu nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Quyền Chủ tịch nước Võ Thị Ánh Xuân nêu rõ, thời gian qua quan hệ giữa Việt Nam và New Zealand.
Phát triển tốt đẹp, nhất là đã duy trì và tăng cường.
Tiếp xúc cấp cao, cam kết của các nhà lãnh đạo hai nước cũng được triển khai thực hiện trên các lĩnh vực.
Kinh tế, thương mại, đầu tư, văn hóa, giáo dục, New Zealand đứng trong top 30 các nhà đầu tư vào Việt Nam.
Hiện có 2.500 sinh viên Việt Nam học tập tại New Zealand. Quyền Chủ tịch đề nghị hai nước tiếp tục.
Đẩy mạnh hợp tác song phương và tiếp tục phối hợp hỗ trợ lẫn nhau trên các diễn đàn Liên Hợp Quốc.
Cũng như khu vực, góp phần thúc đẩy hòa bình và ổn định trên thế giới.
Đại sứ New Zealand Caroline Rachel Beresford cho biết.
Chính phủ New Zealand rất ưu tiên quan hệ hợp tác với Việt Nam và đề nghị nâng cấp quan hệ trong thời gian tới.
Tiếp đại sứ Thổ Nhĩ Kỳ Gokdan Kamik, quyền Chủ tịch nước Võ Thị Ánh Xuân bày tỏ vui mừng.
Từ khi thiết lập quan hệ ngoại giao năm 1978, quan hệ Việt Nam Thổ Nhĩ Kỳ không ngừng phát triển.
Đến nay, kim ngạch thương mại song phương đạt hơn 2,2 tỷ đô la Mỹ. Tuy nhiên, tiềm năng hợp tác.
Kinh tế giữa hai nước còn lớn. Bên cạnh hợp tác nghiên cứu lĩnh vực quốc phòng an ninh.
Hai bên cần đẩy mạnh hơn nữa phát triển văn hóa, du lịch, giao lưu nhân dân và hợp tác địa phương.
Việt Nam sẵn sàng tiếp đón Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ sang thăm.
Coi đây là dịp quan trọng để hai nước ký kết nâng cấp quan hệ đối tác toàn diện.
Vinh dự nhận nhiệm vụ tại Việt Nam, Đại sứ Thổ Nhĩ Kỳ Korhan Kamik nhấn mạnh Thổ Nhĩ Kỳ.
Sẵn sàng nâng cấp quan hệ toàn diện với Việt Nam, mong muốn sớm hoàn thiện khuôn khổ pháp lý.
Và các hiệp định thương mại giữa hai bên.
Chào mừng Đại sứ Peru Patricia Yolanda Reyes Portocarrero bắt đầu nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Quyền Chủ tịch nước Võ Thị Ánh Xuân khẳng định Peru là một trong những đối tác hàng đầu tại Nam Mỹ.
Kim ngạch thương mại song phương năm 2023 đạt 486 triệu đô la Mỹ.
Năm 2024, kỷ niệm 30 năm thiết lập quan hệ ngoại giao giữa hai nước.
Quyền Chủ tịch nước cho rằng đây là cơ hội để hai bên nhìn lại.
Và chuẩn bị mở rộng cơ hội hợp tác.
Quyền Chủ tịch nước khẳng định Việt Nam sẽ tiếp tục tạo điều kiện thuận lợi.
Để doanh nghiệp Peru phát triển kinh doanh hợp tác tại Việt Nam.
Nhất trí tiềm năng hợp tác giữa hai nước còn lớn, Đại sứ Patricia Yolanda Reyes Porto Carrero cho biết.
Hội nghị cấp cao APEC 2024 diễn ra vào tháng 11 tại Lima, Peru.
Sẽ là cơ hội để lãnh đạo hai nước tiếp xúc cấp cao và thúc đẩy hợp tác trên nhiều lĩnh vực.
Trước mắt hai bên sẽ sớm triển khai các văn kiện hợp tác về miễn thị thực, hợp tác địa phương.
Peru đánh giá cao Việt Nam đã lựa chọn đầu tư vào thị trường Peru hai lĩnh vực quan trọng là viễn thông và năng lượng.